Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper vừa xác nhận Mỹ và Taliban đã đàm phán về một đề xuất giảm bạo lực trong 7 ngày.
Trả lời báo giới tại Bruxelles, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cho biết đang tham vấn với các đồng minh về đề xuất này và hai bên đã có hàng loạt các cuộc họp hiệu quả về lộ trình tương lai.
Trước đó, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani cho biết Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo thông báo với ông rằng các cuộc đàm phán tại Qatar giữa Mỹ và phiến quân Taliban đã tiến triển đáng kể.
Mỹ và Taliban đã tiến hành đàm phán tại Doha, Qatar từ tháng 1 vừa qua.
Hãng tin Reuters của Anh dẫn nguồn thạo tin giấu tên cho biết thỏa thuận giữa Mỹ và Taliban có thể được ký kết ngay trong tháng này nếu Taliban giảm đáng kể tình trạng bạo lực và điều này có thể dẫn tới việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan.
Ước tính hiện có khoảng 13.000 binh sĩ Mỹ và hàng nghìn binh sĩ NATO đang đồn trú tại Afghanistan.